Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên án phiên tòa xét xử phúc thẩm với 4 bị cáo là Nguyễn Ngọc Sự.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Vinasin, Trần Đức Chính, nguyên kế toán trưởng kiêm trưởng Ban Tài chính Vinasin.
Trương Văn Tuyến, nguyên Tổng Giám đốc Vinashin, Phạm Thanh Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc Vinashin.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Về việc tăng mức hình phạt với bị cáo Nguyễn Ngọc Sự, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Sự 16 năm tù.
Tăng thêm 3 năm tù, chấp nhận kháng cáo và giảm 1 năm tù cho bị cáo Trương Văn Tuyến xuống còn 6 năm.
Giảm 2 năm tù xuống còn 15 năm cho bị cáo Trần Đức Chính, giữ nguyên bản án 6 năm tù đối với bị cáo Phạm Thanh Sơn.
Cả bốn bị cáo cùng bị tuyên án về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa phúc thẩm chấp nhận kháng nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Về phần trách nhiệm dân sự liên đới và xử lý vật chứng, biện pháp bảo đảm khi thi hành án.
Không chấp nhận kháng cáo xin giảm bồi thường và kháng cáo xin hủy bỏ lệnh kê biên tài sản của bị cáo Sơn.
Do đó, tòa tuyên tiếp tục tạm giữ số tiền hơn 14 tỷ đồng đã thu giữ của các bị cáo.
Tòa phúc thẩm buộc bị cáo Trần Đức Chính phải truy nộp tiếp số tiền 8,8 tỷ đồng để sung công quỹ.
Buộc bị cáo Nguyễn Ngọc Sự, Trần Đức Chính, Trương Văn Tuyến và Phạm Thanh Sơn.
Phải liên đới truy nộp số tiền hơn 82 tỷ đồng để sung công quỹ.